Chiều nay 16 tháng 10, Liên Bộ Tài chính Công Thương quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 giảm 310 đồng một lít.
Như vậy, giá bán loại xăng này trên thị trường là 19.470 đồng một lít.
Theo đó, xăng RON 95 giảm 271 đồng một lít, xăng E5 RON 92 giảm 310 đồng một lít.
Như vậy, mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 19.470 đồng một lít và 20.795 đồng một lít đối với xăng RON 95.
Ngoài xăng, các loại dầu cũng được điều chỉnh giảm.
Cụ thể, dầu diesel giảm 415 đồng một lít, dầu hỏa giảm 528 đồng một lít, dầu ma rút giảm 2.103 đồng một kg.
Sau khi giảm giá tối đa các mặt hàng dầu diesel là 16.223 đồng một lít, dầu hỏa là 15.258 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 12.816 đồng một kg.
Theo Liên Bộ Tài chính Công Thương, bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới trong 15 ngày trước kỳ điều hành giá có biến động tăng giảm đan xen.
Nhưng xu hướng chung là giảm.
Giá xăng RON 92 hiện tại là khoảng 68,784 đô la Mỹ một thùng, trong khi giá xăng RON 95 là 75,605 đô la Mỹ một thùng.